Hơn 10 năm qua, nhắc đến ngày thơ Việt Nam thì không thể không nhắc đến sân thơ trẻ.
Với những ý tưởng độc đáo, đột phá, những gương mặt trẻ trung và tài năng.
Tiếp nối tinh thần đó, Sân thơ trẻ 2019 do Ban Nhà văn trẻ Hội Nhà văn Việt Nam.
Đã diễn ra trong khuôn viên Văn Miếu Quốc Tử Giám, cùng thời điểm khai mạc Ngày thơ Việt Nam ngày 17 tháng 2 vừa qua.
Với chủ đề "Mở đường bay phía trước" tại Sân Thơ Trẻ năm nay.
Các nhà thơ trẻ đã cống hiến cho người yêu thơ tại Văn Miếu một chương trình khai mạc vô cùng đặc biệt.
Trên sân khấu chính, phần trình diễn thơ của các nhà thơ Việt Nam gồm ba tổ khúc.
Được dẫn dắt xuyên suốt qua tiếng đàn guitar của nghệ sĩ Tuấn Gà và tiếng đàn piano của nghệ sĩ Quang Sơn.
Như kể một câu chuyện thơ nhẹ nhàng, sâu lắng nhưng bùng nổ về xúc cảm.
Tên của sân thơ trẻ năm nay là Mở đường bay phía trước.
Đó là cái chắp cánh cảm xúc, chắp cánh thi ca và những cái cảm hứng mới mẻ về Tổ quốc, về biển đảo.
Bằng những cái cách thể hiện rất là mới mẻ của cái người viết trẻ.
Về mặt chuẩn bị tâm thế thì tôi mang đến cho chương trình này hai bài thơ.
Và tôi cảm thấy rằng dù hai bài thơ này có giọng điệu hơi buồn một chút.
Nhưng lại khá là hợp khi mà đưa vào một bản hòa ca đồng điệu với các nhà thơ khác.
Tôi rất là vui khi được tham gia cùng với các anh chị làm thơ.
Và được hợp tác, nhìn thấy sự cố gắng nhiệt huyết của họ.
Đó là điều quý giá nhất mà tôi có được từ chương trình Thơ Trẻ năm nay.
Người yêu thơ đã được gặp những gương mặt thơ trẻ đã hoặc chưa từng xuất hiện.
Tại sân thơ trẻ các năm trước như Nguyễn Quang Hưng, Đoàn Văn Mật, Nguyễn Anh Vũ, Khúc Hồng Thiện.
Với những cá tính sáng tạo khác biệt cùng hòa chung trong một đường bay mùa xuân của thi ca.
Vẽ nên từ giải đất hình chữ S.
Hôm nay được đến dự Ngày thơ Việt Nam, tôi cảm thấy rất là vui.
Và cảm thấy rất là xúc động khi được nghe những bài thơ của các bạn trẻ.
Họ thật trưởng thành, lớn rất nhanh trong lĩnh vực thơ ca.
Họ nói được tâm tư tình cảm nguyện vọng của người dân Việt Nam.
Đối với đất nước, quê hương và đặc biệt là đối với người lính.
Tâm hồn của họ rất là sâu sắc, làm chúng tôi vô cùng.

Nhiều năm qua, sân thơ trẻ đã khẳng định được vị trí của mình trong lòng người yêu thơ.
Nhiều gương mặt trẻ được phát hiện và từng bước trưởng thành, được bạn đọc mến mộ.
Sân thơ trẻ 2019 nằm trong khuôn khổ Ngày thơ Việt Nam lần thứ 17.
Là cơ hội để giới thiệu đến bạn bè quốc tế biết nhiều hơn về nền thi ca đương đại của Việt Nam.